Tìm kiếm một chân sút mới để có thể giúp Chelsea chinh phục những danh hiệu trong mùa giải sắp tới.
Và tiền đạo người Argentina chính là một sự lựa chọn lý tưởng.
Được biết, Chelsea đã đồng ý mức giá 53 triệu bảng của Juventus cho Gonzalo Higuain.
Cựu chân sút của Real Madrid vừa có một kỳ World Cup không thành công.
Cùng với đội bóng xứ Tango khi bị loại ngay từ vòng 1/8.
Phong độ của bản thân Higuain ở giải đấu này cũng không được tốt.
Chân sút 30 tuổi đã không ghi được bàn thắng nào.
Bên cạnh đó, Chelsea cũng đang để ý đến trung vệ Rugani.
Đồng đội của Gonzalo Higuain tại Juventus.
Cựu cầu thủ Empoli cũng từng là học trò của huấn luyện viên Maurizio Sarri.
Khi nhà cầm quân 59 tuổi này còn dẫn dắt Empoli.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.